Bình Phước đã ban hành đề án phát triển bền vững ngành điều đến năm 2020 với nhiều kỳ vọng.
Tuy nhiên, hiện địa phương này đang gặp phải không ít khó khăn để thực hiện đề án này, đặc biệt là việc tái canh lại những vườn điều già cỗi.
Vụ điều năm 2017, người trồng điều ở Bình Phước phải hứng chịu những thiệt hại hết.
Sức nặng nề do tác động của thời tiết diễn biến bất thường, sâu bệnh hoành hành.
Bù Đăng là huyện có diện tích điều lớn nhất của tỉnh Bình Phước với gần 59.000 hecta, cũng là địa bàn bị thiệt hại nặng nhất với hơn 18.000 hecta, gần như mất trắng.
Năng suất giảm hơn 46,5% so với vụ điều năm 2000.
Trong đó, nặng nhất là xã Đăng Hà, nơi có tới 90% số hộ dân trồng điều, năng suất bình quân mỗi hecta cả vụ.
Chỉ còn 50 kg.
Kế đến là huyện Đồng Phú, có tới 40% diện tích điều gần như mất trắng.
Huyện Bù Gia Mập có hơn 47% trong số 20.000 hecta điều bị nhiễm bệnh, năng suất giảm 51%, trong đó gần 1.900 hecta mất trắng.
Có thể khẳng định, vụ điều năm nay đã kết thúc trong sự thất bát.
Nhiều hộ dân trồng điều ở Bình Phước lâm vào cảnh khó khăn.
Năng suất điều bình quân toàn tỉnh chỉ còn 7,15 tạ mỗi hecta, giảm khoảng 38% cả về năng suất và sản lượng so với vụ điều năm 2000.
Theo đánh giá của đại diện Hiệp hội Điều Việt Nam, mức độ sâu bệnh hại trên cây điều ở Bình Phước trong vụ điều năm 2017 là nghiêm trọng nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Phần lớn diện tích điều bị sâu bệnh gây hại nặng đều ở những vườn cây giống chất lượng kém, già cỗi.
do trồng từ năm hai nghìn mười bảy đại diện hiệp hội điều việt nam đã đánh giá mức độ sâu bệnh hại trên cây điều ở bình phước trong vụ điều năm hai nghìn mười bảy

Điều mất mùa, thiệt hại thu nhập càng khiến cho việc đầu tư tái canh lại vườn thêm phần khó khăn.
Vườn điều hơn 5 hecta này của gia đình anh Điệu Pót ở xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, được trồng từ năm 1997, đến nay đã hơn 20 năm.
Đặc biệt vì đã già cỗi.
Nên sức chống chịu dịch bệnh, sâu hại kém, năng suất hàng năm sụt giảm dần. Giải pháp Là.
Tuy muốn trồng mới lại bằng giống điều ghép, nhưng gia đình anh đành bất lực vì thiếu vốn.
Vườn điều nhà tôi trồng hơn 20 năm rồi, hiện tại thì được 5 hecta, nhưng từ năm ngoái tới nay bị khô cành với lại khô bông.
Thu được 10 triệu một héc thôi. Giờ hàng ngày vợ chồng tôi vẫn vào rẫy, nhìn vườn điều cứ bị khô cành, sâu bệnh này nọ hư hỏng, buồn lắm. Cứ nging lại hả mà cứ nging pla nu ngày mà lô tăng nging mà phải ơn chol ya này là lô hả.
Chắc tại nó cũng lâu năm rồi, giờ mà cải tạo, trồng cây điều ghép thì bắt buộc gia đình phải có kinh phí, ít nhiều cũng phải 50-60 triệu trên mỗi héc.
Nhà tôi 5 héc mà nhân với số tiền ấy thì lớn quá, không biết tìm đâu ra.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước, do có tới 87.000 hecta diện tích điều trồng với quy mô nhỏ.
Tức là dưới 2 hecta một nông hộ, lại cách xa nơi ở, cùng với đời sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Nhất là các hộ đồng bào dân tộc Stiêng không có điều kiện thâm canh, chăm sóc đúng quy trình kỹ thuật.
Nhiều diện tích trong số này lại trồng trên đất dốc bị xói mòn nhanh, dẫn đến giảm năng suất.
Hơn nữa, diện tích điều già cỗi của tỉnh còn hơn 26.000 hecta.
Điều đáng lo là phần lớn vườn điều chưa được người dân chú trọng đầu tư hoặc có đầu tư nhưng rất hạn chế.
Chủ yếu phó mặc cây điều cho tự nhiên.
Ngay cả cây điều ghép cũng mới đạt khoảng 45% yêu cầu về công chăm sóc, tạo tán, tỉa cành, bón phân, phòng trừ sâu bệnh, diệt cỏ dại.
Các tiến bộ khoa học kỹ thuật mới chưa được ứng dụng đại trà.
Mới có khoảng 45% số nông dân.
Bón phân, phun thuốc kích thích khi điều chuẩn bị ra hoa tạo quả và phun thuốc trừ sâu bệnh.
Các biện pháp thâm canh khác như tưới nước, tưới nước tiết kiệm, tưới tiên tiến, trồng xen để tăng hiệu quả sản xuất cũng chưa được quan tâm.
Từ hồi giờ làm thì đều thì cũng không gây ra bệnh.
Nhưng mà ngày hôm nay thì 2 năm nay thì cái điều tự nhiên vậy là coi như cái khí hậu bị mất mùa.
Thứ hai nữa là quay về thu hoạch xong là bị khô cành.
Thì tôi không biết là cái tình trạng là như thế nào, bị bọ xít đá hay là như thế nào.
Mà tự nhiên là quay thu hoạch xong là coi như là bị mưa, bị khô cằn toàn bộ.
Cái điều mà mình trồng á, thì cái ngày trước đây á, thì cái điều nó không có được chuẩn.
Thành thế do đó thì bây giờ là cái điều nó hơi cái năng suất bị hơi kém.
Thành do đó bây giờ tôi cũng muốn là cải tạo lại cái vườn điều.
Thì bây giờ coi tôi cũng đang để thăm hỏi về cái người ta nó có cái kỹ thuật.
Còn bây giờ về cái kỹ thuật mà canh tác thì bây giờ trồng trọt lại.
Chứ nó có vấn đề cái kỹ thuật thì tôi cũng hơi kém về chuyện này.
Cho nên tôi phải nhờ cái cấp trên về có cái kỹ thuật.
Tháng 6 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước đã ban hành đề án.
Phát triển bền vững ngành điều tỉnh Bình Phước đến năm 2030.
Mục tiêu của đề án là đến năm
Diện tích điều toàn tỉnh ổn định ở khoảng 181.000 hecta.
Trong đó có 137.000 hecta trồng trên đất nông nghiệp.
Đồng thời sử dụng 100% giống điều mới.
Điều ghép có năng suất, chất lượng cao.
Đưa tỷ lệ giống mới lên 45%, tương đương 60.000 hecta.
Trong đó, diện tích tái canh, cải tạo khoảng 30.000 hecta.
Tuy nhiên đến nay, diện tích điều được thâm canh.
Chăm sóc đúng quy trình và đạt năng suất từ 3,5 tấn.
Đến 5 tấn của Bình Phước mới ở diện tích khoảng 2.000 hecta.
Chiếm khoảng 1,5% tổng diện tích điều cho sản phẩm.
Để thực hiện này thì ngành nông nghiệp tiếp tục tham mưu cho Tỉnh ủy cũng như là Ủy ban tỉnh.
Thì chủ động thực hiện các cái giải pháp để tổ chức đạt theo cái đề án quyết định của tỉnh đã được phê duyệt cái đề án của tỉnh Bình Phước.
Thứ nhất đó là cái gì? Chúng tôi tập trung vào thực hiện các cái nội dung đã cụ thể của cái đề án.
đề án của bình phước đề án của bình phước đề án của bình phước đề án của bình phước
Nhiều, trồng phân tán, cho nên năng suất thấp. Với khoảng 135.000 hecta, điều là cây trồng chủ lực của Bình Phước. Kim ngạch xuất khẩu điều nhân chiếm 1/3 tổng kim ngạch xuất khẩu và đóng góp gần 25% GDP của ngành nông nghiệp địa phương này.
Tuy nhiên hiện nay, địa phương này đang gặp không ít khó khăn trong công tác tái canh loại cây này về nguồn vốn, kỹ thuật chăm sóc lẫn cây giống, trong khi diện tích lẫn năng suất sụt giảm theo từng năm.